cụ thể các trường hợp xác định tình trạng nghiện để cho công an cấp xã kịp thời đưa đi xác định tình trạng nghiện
nhằm sớm phát hiện người nghiện ma túy áp dụng biện pháp cài nghiện phù hợp

Tự nhiên trung bình trong 5 năm gần đây là 3% một năm. Luật phòng chống ma túy năm 2021 quy định về cai nghiện ma túy, bảo đảm tính đồng bộ với pháp luật xử lý vi phạm hành chính và phù hợp với thực tiễn. Khác với luật cũ, Luật phòng chống ma túy năm 2021 đã quy định cụ thể các trường hợp xác định tình trạng nghiện để cho công an cấp xã kịp thời đưa đi xác định tình trạng nghiện nhằm sớm phát hiện người nghiện ma túy, áp dụng biện pháp cai nghiện phù hợp. Hôm nay tại Hà Nội đã diễn ra hội nghị tổng kết chương trình phối hợp giữa Thanh niên quân đội và Thanh niên công an giai đoạn 2016-2021, ký kết chương trình phối
Về tiếp tục đẩy mạnh học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Báo cáo kết quả phối hợp giữa tuổi trẻ hai lực lượng giai đoạn 2016-2021 cho thấy.
Các hoạt động phối hợp đã bám sát định hướng chỉ đạo của lãnh đạo Bộ Công an, Bộ Quốc phòng, Trung ương Đoàn.
Việc triển khai được tiến hành nghiêm túc, chặt chẽ, trách nhiệm và bảo đảm đúng tiến độ, đạt hiệu quả thiết thực.
Mang ý nghĩa chính trị xã hội sâu sắc.
Thông qua hoạt động phối hợp, tuổi trẻ hai lực lượng đã nhận thức đầy đủ hơn về giá trị tư tưởng.
Đạo đức phong cách Hồ Chí Minh, đoàn kết thống nhất, nâng cao nhận thức trách nhiệm của đoàn viên thanh niên công an quân đội.
Trong việc thực hiện nhiệm vụ chính trị của đơn vị, làm thất bại âm mưu thủ đoạn của các thế lực thù địch.
Nhằm phi chính trị hóa lực lượng vũ trang, chia rẽ giữa quân đội và công an, góp phần bảo vệ vững chắc Tổ quốc.
Giai đoạn 2022-2026, thông qua các hoạt động cụ thể và thiết thực, thanh niên hai lực lượng sẽ tập trung phối hợp đổi mới.
Nâng cao chất lượng học tập, quán triệt, tuyên truyền, giáo dục và nâng cao nhận thức cho cán bộ đoàn viên thanh niên.
Về nội dung, giá trị và ý nghĩa to lớn của tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Hai lực lượng cũng sẽ đẩy mạnh phối hợp bồi dưỡng, phát huy vai trò nêu gương cho cán bộ đoàn.
Giới thiệu, nhân rộng điển hình tiên tiến, thực hiện cụ thể hóa cuộc vận động xây dựng hình mẫu giá trị thanh niên Việt Nam thời kỳ mới.
Chương trình Thắp sáng ước mơ tuổi trẻ Việt Nam, phối hợp tổ chức Festival sáng tạo trẻ trong tuổi trẻ hai lực lượng.
Vào sáng nay, Học viện Quốc phòng đã tổ chức lễ bế giảng lớp bồi dưỡng kiến thức quốc phòng an ninh khóa 83.
Và sau hơn một tháng học tập nghiên cứu, dù gặp nhiều khó khăn của dịch bệnh COVID-19.
Thế nhưng với sự nỗ lực, trách nhiệm và sáng tạo của các cán bộ giảng viên và học viên.
Đến nay thì khóa học đã hoàn thành tốt nội dung, chương trình theo đúng kế hoạch.
Qua khóa học, 54 học viên đến từ các bộ ngành địa phương đã được nghiên cứu những nội dung cơ bản.
Về chiến lược quốc phòng an ninh của một số nước liên quan đến quốc phòng an ninh của Việt Nam.
Chiến lược bảo vệ Tổ quốc trong tình hình mới, quan điểm của Đảng, Nhà nước ta về xây dựng quốc phòng toàn dân.
Gắn với nền an ninh nhân dân, về bảo vệ chủ quyền biên giới quốc gia, phòng chống chiến lược diễn biến hòa bình.
Bạo loạn lật đổ của các thế lực thù địch đối với Việt Nam và một số nội dung khác.
Kết quả.
Thu hoạch của học viên đạt 100% khá giỏi.
Đây chính là cơ sở lý luận và kinh nghiệm thực tiễn quý báu để các học viên tiếp tục nâng cao trình độ nhận thức.
Tư duy dự báo chiến lược và năng lực tham mưu tổ chức thực hiện nhiệm vụ quân sự quốc phòng an ninh.
Kết hợp với phát triển kinh tế xã hội, củng cố, nâng cao niềm tin vào sự lãnh đạo của Đảng.
Sức mạnh của dân tộc, khả năng sẵn sàng chiến đấu bảo vệ Tổ quốc.